Như thường niên, sáng mùng 9 tháng Giêng tức ngày mùng 5 tháng 2 năm 2017, trên vùng căn cứ địa đạo Gò Thị Thùng.
Ở xã vùng cao An Xuân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, tiếng vó ngựa lại cất lên rộn rã trong tiếng reo hò của hàng nghìn khán giả.
Điều đặc biệt hấp dẫn ở hội đua ngựa này là các kỵ sĩ không ai khác ngoài những nông dân quanh năm chân lấm tay bùn.
Còn kỵ mã là những chú ngựa chuyên thồ hàng hóa, nông sản hàng ngày của người dân.
Địa đạo Gò Thì Thùng nằm trên vùng đồi rộng hàng trăm hectare ở độ cao 440 mét so với mặt nước biển.
Trong kháng chiến, đây là căn cứ cách mạng vững chắc của quân và dân Phú Yên.
Làm nên những trận đánh lớn với chiến thắng vang dội trong chiến dịch mùa khô năm một nghìn chín trăm.
Từ mờ sáng, người dân trong vùng đã ý ới gọi nhau đến hội đua ngựa Gò Thị Thùng.
Cùng lúc, trên những con đường về xã vùng cao An Xuân.
Từng dòng người xe cộ nối đuôi nhau náo nức đổ về trường đua đông như chảy hội.
Đây là một trong hai lễ hội đua ngựa truyền thống còn lưu truyền đến ngày nay ở Việt Nam.
Đúng 9 giờ, tiếng trống khai hội vang lên, 32 chú ngựa đua bắt đầu tung vó, bụi bay mù mịt.
Những kỵ sĩ đến từ các xã thị trấn của huyện Tuy An nằm dạp mình trên lưng ngựa.
Thúc phi nước đại theo tiếng reo hò rục rã. Hôm nay thì lần đầu tiên đi coi giải đua ngựa truyền thống và coi thùng thấy rất là vui.
Hội đua ngựa gò Thị Thùng có từ thời Pháp và đã trở thành hoạt động văn hóa thể thao được người dân yêu thích.
Trong những năm kháng chiến, vùng đất An Xuân trở thành căn cứ cách mạng nên hội đua ngựa không thể duy trì.
Vì hầu hết ngựa đều được dùng để tải gạo, muối lên vùng căn cứ nuôi bộ đội.
Sau ngày đất nước hoàn toàn giải phóng, Người lại tiếp tục gắn bó với người dân miền núi.
Trong thổ hàng nông sản từ nương rẫy về nhà đến chợ.